Hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ngày hôm nay xác nhận nước này đã phóng thử thành công một loại tên lửa siêu vượt âm tầm trung thế hệ mới có giá trị chiến lược quân sự.
Theo KCNA, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un hôm 2 tháng 4 đã chỉ đạo tại hiện trường việc bắn thử lần đầu tiên tên lửa Hwasong 16B.
Một loại tên lửa đạn đạo tầm trung sử dụng nhiên liệu rắn và trang bị đầu đạn siêu vượt âm mới phát triển gần đây.
Việc thử nghiệm tên lửa này nhằm xác định những chi tiết kỹ thuật của loại tên lửa mới về tổng thể, cũng như chứng minh mức độ tin cậy của hệ thống vũ khí.
Thông tin cho biết, đầu đạn siêu vượt âm đã tách khỏi tên lửa sau khi được phóng về phía đông bắc từ thao trường ở ngoại ô khu vực Bình Nhưỡng.
Đạt độ cao đầu tiên là 101,1 km và lần thứ hai là 72,3 km, trong khi bay theo hành trình 1.000 km như dự kiến và chính xác trúng mục tiêu ở vùng biển phía đông nước này.
KCNA khẳng định vụ bắn thử tên lửa không gây ảnh hưởng đến an ninh của các nước láng giềng.